Khu chợ hải sản ở thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc có thể không phải là nguồn duy nhất lây nhiễm virus corona mới sang người, gây ra dịch bệnh viêm phổi cấp nguy hiểm. Đây là nhận định của Phó Giám đốc Bệnh viện Jinyintan, Vũ Hán.
Chuyên gia về bệnh viêm phổi tại bệnh viện ở Vũ Hán, ông Hoàng Chaolin cho rằng có thể virus corona đã lây nhiễm sang người tại nhiều địa điểm khác nhau, không chỉ tại riêng khu chợ hải sản của thành phố.
Bệnh viện Chin In Than ở Vũ Hán là một trong những cơ sở y tế đầu tiên của thành phố tiếp nhận các bệnh nhân nhiễm virus.
Theo các phát hiện mới qua phân tích các dữ liệu y khoa, điều trị cho 41 trường hợp nhiễm bệnh, bệnh nhân đầu tiên nhập viện ngày 1 tháng 12 năm 2019không có mối liên hệ trực tiếp với khu chợ hải sản của Vũ Hán và chỉ có 27người có mối liên hệ trực tiếp với khu chợ nói trên. 在市场及有关区 域 进行 及 非法 转 运、贩 卖 野生动物等， 同时减少 大 型公 众 聚 集 性活 动。